Thưa quý vị và các bạn, thời gian vừa qua, Cục Thanh tra giải quyết khiếu nại tố cáo khu vực 3 nhận được thông tin phản ánh của một số tỉnh thành phía Nam.
Về việc có một số đối tượng mạo danh ông Trần Văn Mây, Cục trưởng Cục 3, Thanh tra Chính phủ, trực tiếp liên hệ với các địa phương.
Để yêu cầu cung cấp thông tin tài liệu hồ sơ có liên quan tại địa phương nhằm mục đích là trục lợi cá nhân và làm ảnh hưởng đến uy tín của cá nhân cục trưởng cũng như là của cục ba.
Để các địa phương biết, cảnh giác và hiểu rõ bản chất sự việc, tránh bị lừa đảo đối với các hành vi mạo danh của các đối tượng nói trên, Cục 3 thông báo.
Việc đề nghị các địa phương cung cấp thông tin, tài liệu, hồ sơ có liên quan tại địa phương để phục vụ cho công tác của đơn vị đều được thể hiện thông qua các văn bản cụ thể của cục để gửi đến các địa phương.
Cục 3 đề nghị Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phía Nam thông tin đến đơn vị trực thuộc biết nhằm cảnh giác, phòng tránh đối với các hành vi lừa đảo, mạo danh. Trường hợp phát.
Các địa phương có thể đề nghị cho cơ quan công an tiến hành xem xét xử lý hoặc là phản ánh về Cục 3 để cung cấp thông tin và phối hợp xử lý theo quy định của pháp luật.
Tiếp tục với các tin tức đáng chú ý khác, bị khởi tố về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản nhưng trong thời gian được tại ngoại để sinh con, Huỳnh Thị Châu, 47 tuổi, trú tại quận Cẩm Lệ, thành phố Đà Nẵng, tiếp tục thực hiện thêm vụ việc lừa đảo chiếm đoạt tài sản khác.
Qua mua bán bất động sản thì số tiền đối tượng Châu chiếm đoạt lên đến là hàng chục tỷ đồng.
Trước đó vào tháng 1 năm 2021, Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an thành phố Đà Nẵng đã tống đạt quyết định khởi tố bị can, khám xét nơi ở đối với Huỳnh Thị Châu về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản trong một vụ án khác.
Thời điểm khởi tố bị can, đối tượng Châu đang mang thai nên cơ quan điều tra áp dụng biện pháp cấm đi khỏi nơi cư trú đối với bị can để phục vụ điều tra.
Trong thời gian tại ngoại, bị can Châu thực hiện nhiều vụ lừa đảo khác, chiếm đoạt số tiền lớn của nhiều bị hại.
Đơn cử vào tháng 5 năm 2022, Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra nhận được đơn của bị hại chú Hòa Xuân, quận Cẩm Lệ, Đà Nẵng, tố cáo Huỳnh Thị Châu lừa số tiền 16 tỷ đồng thông qua việc mua bán đất đai.
Sau khi thực hiện quyết định khởi tố bị can vào sáng ngày 16 tháng 8, Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an thành phố đã thực hiện lệnh khám xét nơi ở của bị can Huỳnh Thị Châu.
Tại đây, lực lượng công an đã thu giữ được nhiều giấy tờ tài sản có liên quan đến vụ việc.
Một đối tượng có hành vi mua bán trái phép chất ma túy với số lượng lớn vừa bị Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Sơn La chủ trì phối hợp với Công an huyện Mộc Châu, Công an huyện Vân Hồ, đồn biên phòng Triềng Sơn, Mộc Châu và Cục Hải quan Sơn La vừa phát hiện và bắt quả tang.
Đối tượng bị bắt là Mùa A Thào sinh năm một nghìn.
Trú tại bản Khò Hồng, xã Trường Xuân, huyện Vân Hồ, tỉnh Sơn La. Lực lượng chức năng đã thu giữ 10 bánh heroin có trọng lượng 2.842,69 gram, hai điện thoại di động, một xe máy cùng một số vật chứng liên quan khác.
Tại cơ quan công an, đối tượng khai nhận thao mua số ma túy trên từ bên kia biên giới về để bán kiếm lời.
Khi đang trên đường mang đi bán thì bị lực lượng chức năng phát hiện và bắt giữ, hiện vụ việc vẫn đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Như truyền hình Công an Nhân dân đã đưa tin vào khoảng 8 giờ 50 phút ngày 15 tháng 8, trên sông Chảy đoạn thuộc địa phận thôn Cốc Rế, xã Bản Mế, Simacai đã xảy ra vụ lật thuyền làm hai người chết và ba người mất tích.
Và ngay sau khi nhận được tin báo, chính quyền xã Bản Mế đã chỉ đạo lực lượng tại chỗ tổ chức tìm kiếm nạn nhân mất tích.
Chính quyền đã huy động được hơn 200 người gồm công an xã, dân quân, cán bộ, công chức xã và người dân địa phương tổ chức tìm kiếm.
Tuy nhiên do nước lớn chảy xiết nên công tác tìm kiếm gặp nhiều khó khăn.
Hơn 20 cán bộ chiến sĩ phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Lào Cai cùng các phương tiện cứu nạn cứu hộ chuyên dụng cũng đã được điều động vào hiện trường, phối hợp với lực lượng chức năng huyện Simacai tìm kiếm các nạn nhân.
Cho đến ngày 16 tháng 8, lực lượng chức năng đã tìm thấy thi thể cháu bé sinh năm 2021 và nạn nhân nữ sinh năm 1972, thường trú tại thôn Cốc Rế, xã Bản Mế.
Như vậy là đến thời điểm này, lực lượng chức năng đã tìm được 2 trên 3 người mất tích và công tác tìm kiếm nạn nhân vẫn còn đang được tích cực triển khai.
Thưa quý vị, sau gần 2 tháng thực hiện cao điểm, lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Tuyên Quang khẳng định là không có chuyện hết cao điểm thì việc xử lý xe quá tải, cơi nới thành thùng và các vi phạm khác sẽ hạ nhiệt.
Lực lượng chức năng vẫn tiếp tục duy trì tuần tra kiểm soát 24 trên 24 giờ, xử lý nghiêm các xe vi phạm và sẽ không có vùng cấm. Ghi nhận của phóng viên thời sự. Xử lý 181 trường hợp vi phạm về chở hàng quá tải trọng, 44 trường hợp kích thước thùng xe không đúng tiêu chuẩn kỹ thuật, 20 trường hợp chở hàng vượt quá chiều dài, chiều rộng.
hãy đăng ký kênh để nhận thông tin nhất
Đây là số liệu từ ngày 20 tháng 6 đến nay khi Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Tuyên Quang thực hiện đợt cao điểm ra quân.